Trong 6 tháng đầu năm 2017, diện tích nuôi trồng thủy sản của các tỉnh phía Bắc đạt hơn 200.000 ha.
Cho sản lượng gần 400.000 tấn, đạt hơn 44% kế hoạch sản lượng nuôi năm 2015.
Tuy nhiên, nghề nuôi trồng thủy sản ở các địa phương vẫn phát triển chậm, chưa phát huy được hết tiềm năng của vùng.
Khu vực phía Bắc nước ta có tiềm năng phát triển thủy sản lớn với nhiều hồ chứa và ao sông suối.
Từ năm 2010 đến nay, diện tích và sản lượng nuôi trồng thủy sản các tỉnh phía Bắc có xu hướng tăng.
Tuy nhiên, vẫn chưa hình thành nhiều vùng sản xuất hàng hóa tập trung, sản phẩm nuôi trồng thủy hải sản chủ yếu phục vụ nhu cầu tiêu dùng trong vùng.